Trước tình hình bão số 7 đang di chuyển nhanh về hướng Quảng Ninh, Hải Phòng.
Sáng nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn để bàn giải pháp ứng phó với bão số 7.
Theo báo cáo tại cuộc họp, dự báo đến 16 giờ ngày hôm nay, bão số 7 sẽ đổ bộ vào Quảng Ninh với sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 11, cấp 12.
Vùng ảnh hưởng sẽ trải rộng ra các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Lạng Sơn, Bắc Giang.
Lượng mưa sẽ tập trung nhiều tại ba tỉnh là Quảng Ninh, Hải Phòng và Lạng Sơn.
Phạm vi mưa sẽ lan rộng ra các tỉnh Bắc Bộ.
Vì vậy, công tác đảm bảo an toàn hồ chứa, đặc biệt là các hồ chứa thủy lợi nhỏ, sung yếu tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đang được Tổng cục Thủy lợi tập trung triển khai.
Qua kiểm tra của đoàn đi thì chúng tôi thấy rằng hiện nay các hồ chứa ở phía Bắc cơ bản là đã.

Các cái hồ chứa có cửa van thì cũng trong giai đoạn vừa rồi thì cũng tiếp tục theo dõi rất thận trọng trong việc xả lũ, xả nước.
Đây là nó là cuối vụ, cho nên là đến hôm nay thì cũng đang tiếp tục phải theo dõi tiếp tình hình thời tiết để quyết định cái việc xả nước.
Theo báo cáo tại cuộc họp, đến sáng ngày 19 tháng 10, lệnh cấm biển đã được thực hiện nghiêm túc tại các địa phương.
Công tác thông báo và kêu gọi tàu thuyền di chuyển về nơi trú tránh bão an toàn đã cơ bản hoàn tất.
Các tàu thuyền đã được Bộ đội Biên phòng phối hợp với kiểm ngư, cảnh sát biển và các địa phương hướng dẫn neo đậu vào nơi trú tránh đúng quy định để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại.
Tuy nhiên, về sản xuất nông nghiệp vẫn còn 178.000 hectare lúa mùa vẫn chưa thu hoạch xong.
Hiện nay các địa phương vẫn đang huy động tối đa lực lượng để hỗ trợ người dân thu hoạch lúa và che chắn lồng bè nuôi trồng thủy sản, bảo vệ các diện tích cây trồng vụ đông đã xuống giống.
Do hoàn lưu của bão sẽ gây mưa diện rộng tại các tỉnh miền núi phía Bắc. Vì vậy, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương phải chuẩn bị các phương án tiêu thoát úng ở vùng trũng, sạt lở đất ở vùng núi, khẩn trương thu hoạch hết diện tích lúa mùa với phương châm xanh nhà hơn già đồng để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do mưa lũ gây ra.